Theo thông tin từ Bộ Y tế, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 3 tháng 9 là 11.344 ca.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 270.668 ca.
Trong khi đó, số ca mắc mới trong ngày được ghi nhận là 14.922 ca.
Đứng đầu số ca lây nhiễm vẫn là thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương.
Tổng số liều vaccine COVID-19 đã được tiêm là hơn 20,8 triệu liều.
Về tình hình dịch bệnh tại thủ đô, vào sáng nay, Hà Nội ghi nhận thêm 6 ca mắc COVID-19.
Đều là các F1 đã được cách ly.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, để sàng lọc và ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Kể từ ngày 6 tháng 9, Hà Nội thiết lập 3 vùng theo mức độ nguy cơ dịch COVID-19.
Ngay từ sáng nay, Hà Nội đã tăng cường 39 chốt trực quản lý đi lại giữa vùng đỏ, vùng xanh.
Các chốt sẽ trực 24 trên 24 giờ, chia làm 4 ca.
Nhiệm vụ của chốt là kiểm soát chặt tất cả người và phương tiện được ra vào phân vùng 1.
Bảo đảm an ninh trật tự, hướng dẫn phân luồng giao thông.